Sáng nay ngày 12 tháng 2, tức mùng 8 tháng Giêng, tại khu di tích lịch sử quốc gia Thành Nhà Mạc.
Phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Tại lễ phát động Tết trồng cây, các đơn vị đã tham gia trồng hơn 300 cây đào gồm nhiều loại như đào bích, đào phai, hồng đào.
Cây đào được trồng ven chân núi của khu di tích lịch sử Thành Nhà Mạc.
Sau khi trồng, Ủy ban nhân dân thành phố Lạng Sơn sẽ giao cho một chủ vườn chăm sóc cho đến khi cây trưởng thành.
Năm nay, tỉnh Lạng Sơn chỉ đạo các địa phương tổ chức Tết trồng cây thiết thực tại các đường thôn, ngõ xóm, các công sở, trồng cây ăn quả giúp một số hộ gia đình chính sách.
Lạng Sơn phấn đấu dịp Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Kỷ Hợi năm 2019 sẽ trồng hơn 2,7 triệu cây các loại, trong đó cây lâm nghiệp hơn 2,6 triệu cây, còn lại là cây cảnh quan.